Chỉ sau vài giờ truy xét, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Công an quận Cẩm Lệ.
Đã bắt giữ được hung thủ giết người là Phan Văn Hưng, 16 tuổi, trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Cụ thể vào trưa ngày 12 tháng 11, hai nhóm bạn trong đó có cả hung thủ và nạn nhân 13 tuổi.
Hẹn nhau tới một quán cà phê trên đường Yên Thế, phường Hòa An, quận Cẩm Lệ để giải quyết mâu thuẫn.
Sau nhiều lần khiêu khích nạn nhân.
Nạn nhân dùng hung khí là một con dao tự chế đuổi đánh Hưng.
Trong lúc truy đuổi nhau, khi nạn nhân làm rơi dao tự chế, Hưng đã dùng con dao bấm để sẵn trong người.
Đâm vào nạn nhân khiến người này tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Hưng trở về nhà cất con dao và sau đó bị công an bắt giữ.